Chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Sau 4 ngày xét xử, chiều ngày 21 tháng 5, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Quân sự Quân chủng Hải quân đã ra phán quyết đối với các bị cáo trong vụ án kinh tế xảy ra tại Quân chủng Hải quân liên quan đến sai phạm về quản lý đất đai xảy ra tại 3 khu đất trên đường Tôn Đức Thắng, quận 1, thành
Hồ Chí Minh. Hội đồng xét xử khẳng định khu đất số 2 và 9, 11 đường Tôn Đức Thắng, thành phố Hồ Chí Minh bị cho thuê trái quy định nên một số công ty đang quản lý phải trả lại cho Quân chủng Hải quân.
Các công ty liên quan đến khu đất cần kiến nghị với cơ quan chức năng để đảm bảo quyền lợi của mình.
Các khu đất bị thu hồi nên quân chủng hải quân, công ty Hải Thành và các đối tác liên quan có thể thỏa thuận hoặc giải quyết bằng thủ tục dân sự với các hợp đồng liên doanh.
Hội đồng xét xử cũng tuyên trả lại Quân chủng Hải quân.
Khu đất số 7, 9 đường Tôn Đức Thắng, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các doanh nghiệp liên quan đến bị cáo Đinh Ngọc Hệ đang vay tiền tại BIDV nhờ tài sản thế chấp là khu đất số 7.
Hội đồng xét xử khẳng định quyền sử dụng đất đã bị thu hồi nên ngân hàng và các bên tự thỏa thuận thay thế tài sản đảm bảo hoặc giải quyết bằng thủ tục dân sự.
Sau khi phân tích các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hiến, cựu tư lệnh Quân chủng Hải quân, cựu Thứ trưởng Bộ Quốc phòng 4 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Bị cáo Đinh Ngọc Hệ, tức Út Chọc, cựu Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn, Bộ Quốc phòng, 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tổng hợp với bản án 12 năm tù năm 2018 mà Tòa án Quân sự Trung ương đã tuyên phạt.
Hình phạt chung mà bị cáo Huệ phải thi hành là 30 năm tù, mức cao nhất của hình phạt tù có thời hạn.
Đối với nhóm bị cáo bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên phạt 4 bị cáo mức án từ 4 đến 9 năm tù, hai bị cáo bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hội đồng xét xử tuyên phạt 7 và 15 năm tù.
Với hành vi hủy hoại rừng, các đối tượng Phạm Công Tính, Cao Xuân Tùng và Lê Văn Tân cùng chú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam để điều tra.
Năm 2016, Tính mua một phần đất rừng thuộc thôn 10, xã Nâm Nơ Giang, huyện Đắk Song để canh tác.
Do muốn mở rộng diện tích đất, ngày 28 tháng 4 năm 2020, Tính thuê Tây và Tân đến khu vực giáp ranh với phần đất của Tính để phá rừng với tiền công là 200.000 đồng một người một ngày.
Từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 4 năm 2020, các đối tượng đã dùng dao phát chặt cây rừng.
đến ngày bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Năm 2020, Tính thuê thêm Tùng rồi cùng với Tân và Tây tiếp tục vào khu vực trên để phá rừng.
Trong lúc các đối tượng thực hiện hành vi hủy hoại rừng thì bị hạt kiểm lâm phối hợp với công an huyện Đắk Song phát hiện, bắt giữ Cao Xuân Tùng, các đối tượng còn lại đã bỏ chạy.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định diện tích rừng các đối tượng hủy hoại là hơn 1,2 hectare do Ủy ban nhân dân xã Nâm Nơ Giang, huyện Đắk Song quản lý.
Công an huyện Đắk Song đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Tùng, Tính, Tân để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang cho biết là đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng trong vụ đánh bạc tại nhà của ông Đặng Văn Lâm ở ấp 6 xã Vị Đông, huyện Vị Thủy.
Tại hiện trường có 11 đối tượng đang đánh bài ăn thua bằng tiền.
Vật chứng tạm giữ trên chiếu bạc gần 17 triệu đồng, 36 bộ bài tay, 4 điện thoại di động.
Kiểm tra trên người.
Đối tượng và nhà ông Lâm, cơ quan công an tạm giữ trên 160 triệu đồng, 7 điện thoại di động và 12 xe mô tô các loại.
Thưa quý vị và các bạn, xuất cảnh trái phép vẫn luôn là vấn nạn.
Mặc dù đã có các biện pháp ngăn chặn như là tuyên truyền, ký cam kết không xuất cảnh trái phép, tạo điều kiện việc làm.
Xong, những biện pháp đó hiệu quả chưa cao.
Đối với lao động trên địa bàn tỉnh Hà Giang, chủ yếu là lao động phổ thông không có ngành nghề và tay nghề cao nên chưa đáp ứng được thị trường lao động.
Do vậy đã dẫn đến.
Tình trạng công dân vượt biên trái phép sang Trung Quốc để làm thuê.
làm thuê quan hệ thân tộc tuyển thống tỉnh lâu đời
Các dân tộc thiểu số, trình độ dân trí thấp, nhiều phong tục tập quán còn lạc hậu. Cư dân hai bên biên giới Việt Trung là có mối quan hệ thân tộc truyền thống từ lâu đời. Cái việc mà giao lưu quan hệ thân tộc, dòng tộc cũng như là cũng có rất nhiều đường mòn lối mở.
Vì vậy dẫn đến cái tình trạng là công dân của chúng ta thì thường xuyên là xuất nhập cảnh trái phép và đi về trong ngày.
Có thể người ta sang bên kia quan hệ mua bán hàng phục vụ cho các nhu cầu cá nhân.
Vì một số xã thì cái đường đi vào trung tâm cũng rất là xa.
Mà cái phía bên sát bên phía Trung Quốc ấy, ở sát các xã đấy thì hầu như là người ta lại phát triển hơn.
Vì vậy là.
Cái nhu cầu mà giao lưu buôn bán cũng như là cái quan hệ mà ở sát biên thì nó cũng rất là tăng.
Bài toán kinh tế là một trong những nguyên nhân thúc đẩy bà con xuất cảnh trái phép.
Khi mà số hộ nghèo chiếm tỷ lệ cao. Trong 6 tháng đầu năm 2019.
Phát hiện hơn 1.000 người xuất cảnh trái phép, giảm so với cùng kỳ năm 2019 do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Con số cho thấy tình trạng này vẫn diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch tại khu vực biên giới.
Trong cái thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã triển khai công an xã chính quy.
Nhất là trưởng công an xã chính quy xuống các xã rồi.
Thế thì cái việc này thì chúng tôi cũng rất hy vọng là đây là một trong những cái biện pháp.
Mà chúng ta sẽ tuyên truyền phổ biến giáo dục và quản lý công dân tốt nhất.
Làm sao mà hạn chế cái tình trạng công dân xuất cảnh trái phép xảy ra trên tuyến biên giới.
Sau khi dịch bệnh nó cơ bản được khống chế và được đẩy lùi.
Thì hầu hết tất cả các lực lượng.
Đặc biệt là lực lượng xuất nhập cảnh chúng tôi tiếp tục theo sự chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh và lãnh đạo đơn vị.
Tiếp tục cùng với các lực lượng đóng chân trên địa bàn.
Đặc biệt lực lượng biên phòng và lực lượng công an các xã biên giới.
Để tiếp tục làm sao đó là tăng cường công tác tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Tiếp tục làm sao thực hiện theo đúng các quy định.
Để tránh tình trạng là bà con nhân dân vượt biên trái phép.
Cũng như là đi qua cái lối mòn để sang bên kia.
Để lao động làm thuê.
Thì cái này nó ảnh hưởng rất lớn đến công tác phòng chống dịch.
Mặc dù Việt Nam đã cơ bản khống chế và đẩy lùi dịch bệnh.
Song dịch bệnh vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm.
Đặt ra nhiều thách thức đối với lực lượng chức năng.
Chính vì vậy, tất cả các chốt chặn từ cửa khẩu cho đến các tuyến biên giới như thế này.
Đều đang được kiểm soát nghiêm ngặt, không để dịch bệnh xâm nhập. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo sau đây, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị một số nội dung chính trên các báo số ra sáng ngày hôm nay. Xin mời chị Đinh Hạnh. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung.

Của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy.
Bốn tháng đầu năm 2020, doanh nghiệp nước ngoài đã chi tới 2,5 tỷ đô la Mỹ đầu tư vào Việt Nam.
Qua hình thức góp vốn mua cổ phần của các doanh nghiệp nội địa.
Và số lượt góp vốn đã tăng tới 33% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đại diện Cục Đầu tư ngoài nước cho biết các nước trên thế giới như Đức, Tây Ban Nha.
Trong thời gian vừa qua đã cảnh báo về nguy cơ doanh nghiệp bị thâu tóm.
Cùng với đó, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã kiến nghị.
Tạm dừng việc mua bán sáp nhập doanh nghiệp trong giai đoạn dịch bệnh.
Để hạn chế doanh nghiệp nước ngoài thâu tóm doanh nghiệp Việt Nam.
Chính phủ đã đề xuất Quốc hội chưa tiến hành tăng mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức.
Viên chức lực lượng vũ trang và lương hưu bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 như lộ trình dự kiến trước đó.
Ghi nhận xung quanh vấn đề này, báo Lao động cho biết nhiều ý kiến đồng tình với đề xuất này của chính phủ.
Và khẳng định đây là đề xuất ngoài mong muốn nhưng rất cần thiết trong thời điểm hiện nay.
Khi ngân sách đang gặp nhiều khó khăn.
Nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh, hoãn tăng lương cho người lao động mà không giữ được các điều kiện khác.
Để cho giá cả leo thang thì không có ý nghĩa gì.
Vì vậy, chính phủ phải tích cực kiềm chế, điều chỉnh giá xăng, giá điện và giá các mặt hàng tiêu dùng.
Làm sao để chính sách tạm hoãn tăng lương cơ sở không gây tác động gì tới người lao động?
Cũng về vấn đề này, báo Tuổi Trẻ.
Đã ghi nhận ý kiến của nhiều chuyên gia cho rằng.
Do đại dịch Covid-19 nên doanh nghiệp, người lao động đã bị ảnh hưởng rất lớn.
Trong khi nhóm công chức viên chức lực lượng vũ trang ít bị ảnh hưởng.
Nên lùi thời điểm tăng lương cơ sở là phù hợp.
Và việc có điều chỉnh lương tối thiểu hay không phải tùy thuộc vào khả năng hồi phục của doanh nghiệp.
Bộ Xây dựng mới ban hành những quy chuẩn kỹ thuật mới về nhà trung cư.
Và theo đánh giá, những quy định này còn nhiều điểm chưa phù hợp với điều kiện thực tế.
Ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị.
Nhiều chuyên gia xây dựng cho biết hiện nay trong hệ thống quy chuẩn kỹ thuật về nhà trung cư.
Phần lớn vẫn đang áp dụng các tiêu chuẩn về nhà ở cao tầng và trụ sở cơ quan.
Để quản lý các công trình trung tâm thương mại kết hợp với căn hộ hay trung cư kết hợp với văn phòng.
Vì thế, việc ban hành quy chuẩn nhà trung cư là cần thiết.
Và bộ quy chuẩn kỹ thuật được Bộ Xây dựng ban hành đã khắc phục được những bất cập này.
Tuy nhiên vẫn còn một số điểm chưa phù hợp với.
Thực tế hiện nay về chỗ đỗ xe hay quy chuẩn về không gian làm việc chung với loại hình căn hộ văn phòng.
Và cần thiết tiếp tục hoàn thiện bộ quy chuẩn này một cách chặt chẽ và phù hợp với thực tế hiện nay.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin Sáng Phương Nam cùng với sự dẫn dắt của biên tập viên Hoàng Trí.
Trong ngày 21 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổng kết phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc, biểu dương gương người tốt việc tốt giai đoạn 2015-2020 và triển khai phong trào thi đua mới.
Tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 2 là một trong những đơn vị chủ công của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Trong nhiệm vụ bảo vệ giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn các tỉnh phía Nam, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian qua, đơn vị đã bảo vệ an toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các hội nghị, đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại địa bàn đơn vị đảm trách.
Cán bộ chiến sĩ phát huy tính tích cực, chủ động, sáng tạo, khắc phục khó khăn, lập nhiều thành tích chiến công.
Đặc biệt là phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an đấu tranh khám phá những chuyên án lớn.
Các chuyên án lớn nhỏ ở phía Nam, hầu như lực lượng cảnh sát đặc nhiệm số 2 chúng tôi đều chiến đấu thành công và tốt.
Nhưng có những cái kỷ niệm như ví dụ như những chuyên án ma túy lớn vừa qua chúng tôi đã làm.
Và những cái chuyên án đánh bạc như vụ Gia Lai, chúng tôi hành quân rất xa và quân số rất đông.
Muốn đạt được những cái kết quả tốt đó thì đòi hỏi con người về cái nhận thức, về ý thức con người.
Cái trách nhiệm của một người lính thì đầu tiên phải trau dồi học hỏi kiến thức về pháp luật.
Học hỏi về nghiệp vụ, cái thứ hai là tinh thông về võ thuật, rèn luyện bắn súng.
Và học tất cả các dạng mức án, và con đường cuối cùng là sức khỏe phải là đảm bảo.
Và vượt hàng trăm cây số hoặc là thức phải nhiều đêm liền để đeo đuổi bọn tội phạm.
Với truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát cơ động, cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 2.
Quyết tâm đoàn kết, khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
được giao trong phong trào thi đua vì an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Xứng danh là quả đấm thép trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm nguy hiểm.
Góp phần cùng lực lượng công an mang lại bình yên cho nhân dân.
Chúng tôi đều có cái mục tiêu và cái phương hướng để xác định cái nhiệm vụ trong một cái giai đoạn tiếp theo.
Đó là cũng phải trước hết là xây dựng cho bản thân tôi và cán bộ chiến sĩ thuộc quyền.
Có một cái lập trường tư tưởng phải kiên định.
Trước mọi khó khăn gian khổ. Thứ hai là phải tập trung công tác huấn luyện ở thao trường.
Đặc biệt là công tác huấn luyện nâng cao để khi ra quân thực hiện nhiệm vụ là luôn giành thắng lợi.
Thứ ba là phải chấp hành tất cả cái mệnh lệnh của chỉ huy cấp trên.
Thứ tư là công tác chấp hành các cái chế độ, các cái chính sách pháp luật của nhà nước luôn được đảm bảo.
Thời gian tới, đơn vị sẽ tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác huấn luyện theo phương châm.
Cơ bản thiết thực vững chắc, tăng cường rèn cán luyện quân, giỏi về chính trị, tinh thông nghiệp vụ.
Tại hội nghị, hai tập thể và 12 cá nhân điển hình tiên tiến nhất trong 5 năm qua.
Của tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 2 đã được tôn vinh khen thưởng.
Thưa quý vị, tai nạn hay những sự cố không chỉ xảy ra khi các phương tiện đang lưu thông trên đường.
Mà ngay cả khi đã được tài xế cho xe vào nhà. Vụ việc sau đây là một ví dụ.
Chiếc xe tải này đang được để ở phía trong nhà. Thế nhưng vì sự bất cẩn của tài xế đã không kéo phanh tay.
Khiến chiếc xe tự trôi ra đường. Rất may, chiếc xe đã lùi lên vỉa hè và dừng tại đây mà không ai bị thương.
Ngoài việc thực hiện đợt cao điểm tổng kiểm soát phương tiện giao thông trên cả nước.
Thì Hà Nội có thêm hai tổ công tác đặc biệt để kiểm tra các phương tiện có dấu hiệu tội phạm.
Như sử dụng, vận chuyển chất cấm, ma túy, vũ khí, vật liệu cháy nổ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thực hiện đợt tổng kiểm soát các phương tiện giao thông trên cả nước.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã triển khai một cách đồng bộ.
Các đơn vị đã chủ động công tác kiểm tra và xử lý các trường hợp tham gia giao thông.
Đến nay đã đem lại những hiệu quả tích cực.
Sau khi mà phòng tổ chức kế hoạch 71 triển khai vào ngày 14 tháng 5 năm.
Triển khai tới tất cả các đội.
Cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông đã ra quân xử lý các hành vi vi phạm.
Đến nay thì trong mấy ngày đầu ra quân.
Theo đánh giá thì tình trạng vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Có nhiều chuyển biến tích cực, đặc biệt là các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Mọi người tham gia giao thông đã có nâng cao ý thức hơn.
Khi chấp hành luật giao thông đường bộ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bên cạnh các tổ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội cũng thành lập thêm hai tổ công tác đặc biệt.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát ma túy, cảnh sát hình sự.
Kiểm tra lái xe sử dụng vận chuyển ma túy và chất cấm cùng các dấu hiệu tội phạm khác.
Phòng đã ra kế hoạch 71 về tổng kiểm soát các loại phương tiện.
Thì tất cả các đội đều thành lập các tổ để xử lý trong thời gian thực hiện kế hoạch.
Nhưng đặc biệt là có hai tổ.
Chuyên đề để thực hiện kế hoạch 71 này về các hành vi vi phạm.
Như là xử lý tập trung vào các kiểm soát các loại phương tiện có.
Có cái sử dụng chất kích thích như là ma túy để xử lý răn đe.
Khi kiểm tra mà phát hiện các trường hợp có chất kích thích.
Thì xét nghiệm ngay tại chỗ và thông báo kết quả cho người vi phạm để xử lý ngay.
Tránh cái việc là gây khó khăn hoặc là bức xúc cho người tham gia giao thông.
Với các trường.
Cố tình vi phạm giao thông hay có những biểu hiện nghi vấn.
Đều được tổ công tác yêu cầu dừng xe kiểm tra người cũng như phương tiện một cách nghiêm ngặt.
Sau khi kiểm tra hành chính đối với trường hợp nam thanh niên này.
Tổ công tác đã kiểm tra người và phương tiện.
Ngay sau đó, nam thanh niên này đã được test nhanh kiểm tra tại chỗ.
Kết quả các chỉ số đều âm tính với chất kích thích và ma túy.
Ngoài việc kiểm tra và xử lý các trường hợp vi phạm hình sự.
Thì tổ công tác vẫn xử lý đúng theo quy định các hành vi cố tình vi phạm luật giao thông.
Như đã thông tin ở phần đầu chương trình.
Ngày hôm nay, nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt vẫn tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Ở khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Trung Bộ dẫn tới mức độ tiêu thụ điện gia tăng đáng kể.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN tiếp tục khuyến cáo các cơ quan công sở.
Nơi sản xuất và người dân cần tiếp tục chú ý sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.
Đối với các hộ gia đình, thời tiết nắng nóng gay gắt kéo dài.
Cũng đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình trạng hoạt động và suy giảm hiệu suất của các thiết bị điện.
Điều này dẫn tới những nguy cơ gây quá tải, sự cố nhảy aptomat.
Thậm chí là nguy cơ gây cháy nổ cũng sẽ tăng cao hơn so với bình thường.
Theo tính toán cụ thể của chuyên gia kỹ thuật điện.
Trong những lúc thời tiết nắng nóng kéo dài.
Điện năng tiêu thụ của riêng điều hòa nhiệt độ trong gia đình.
Có thể chiếm từ 60 cho đến 65% tổng số lượng điện năng tiêu thụ.
Khuyến cáo không nên sử dụng đồng thời các thiết bị điện có công suất lớn.
Như là điều hòa, bếp đun điện để giảm thiểu nguy cơ quá tải cục bộ của lưới điện.
Vừa đảm bảo tiết kiệm điện cho khách hàng.
Đồng thời cũng hạn chế tình trạng hóa đơn tiền điện tăng đột biến.
Do mức sử dụng điện quá cao so với bình thường.
Mấy ngày nay khi làm việc ở ngoài trời thì chắc chắn là chúng ta đều cảm thấy rất mệt mỏi và mất nước.
Với nhiệt độ rất cao, nhiều điểm trên 40 độ C trong những ngày nay ở các tỉnh miền Bắc.
Rất dễ xảy ra tình trạng sốc nhiệt.
Thời tiết cực đoan, nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt có thể gây ra nhiều nguy cơ nguy hiểm.
Ảnh hưởng tới sức khỏe, đặc biệt là nguy cơ sốc nhiệt xảy ra có thể dẫn tới hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Nếu như không được cấp cứu kịp thời.
Trong ngày hôm qua thì đã có một trường hợp ở tỉnh Quảng Ninh đã bị sốc nhiệt được cấp cứu.
Và điều trị tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Đến ngày hôm nay.
Sau 5 ngày điều trị tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Người phụ nữ này vẫn cảm thấy may mắn vì mình còn sống sót.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng suy gan, suy thận.
Bỏng mặt do ngạt khí và sốc nhiệt khi đi phát nương làm rẫy.
Trong trường hợp đấy chúng tôi đã phải cấp cứu những trường hợp hôn mê, cấp cứu về.

Trong quá trình cấp cứu từng ngày.
Thì hiện tại thì bệnh nhân các cái chức năng tim nó về bình thường.
Chức năng thận là bình thường, chức năng gan thì gần về bình thường.
Chứ rối loạn đông máu thì đã được ổn định.
Và bệnh nhân thì tỉnh táo hoàn toàn, có thể tự ăn và tự đi lại được.
Các bác sĩ cho biết, sốc nhiệt là tình trạng nguy hiểm đến tính mạng do tiếp xúc nhiệt độ cao gây ra.
Nếu không được cấp cứu kịp thời, nạn nhân có thể tử vong hoặc để lại di chứng nặng nề.
Các bệnh nhân trên đều có đặc điểm chung là lao động nhiều giờ trong điều kiện nắng nóng.
Không nghỉ ngơi và bổ sung nước đầy đủ.
Lao động nặng ngoài ánh nắng thì chúng ta cố gắng phải lưu ý.
Nhưng cũng khó bởi trong hoàn cảnh rất nhiều hạn chế nhân lực vì phải làm thôi.
Chuyên phải quan sát nhau, nếu mà thấy ai có vấn đề thì phát hiện sớm và kéo ra.
Và đồng thời thấy nắng nóng thì thậm chí là chườm mát hoặc là dội nước lên toàn bộ cơ thể.
Nhúng toàn bộ cơ thể lên vào trong nước để cho hạ nhiệt nhanh.
Sau đó đưa đến cơ sở y tế gần nhất.
Tất nhiên nếu bệnh nhân có biểu hiện cấp cứu thì hỗ trợ hô hấp vân vân theo cái tình trạng tại chỗ.
Theo dự báo trong thời gian tới sẽ có nhiều đợt nắng nóng kéo dài.
Mỗi người dân, cơ quan, đơn vị cần có các biện pháp dự phòng phù hợp khi làm việc.
Hoạt động trong nhiệt độ cao.
Không nên đốt nương làm rẫy vào thời gian cao điểm nắng nóng.
khiến nhiệt độ tăng cao, nhằm giảm thiểu nguy cơ say nắng và sốc nhiệt.